Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do khối không khí lạnh mạnh vẫn đang liên tục tăng cường xuống Việt Nam.
Nhiệt độ thấp nhất vùng đồng bằng Bắc Bộ là từ 12 đến 14 độ C, vùng núi có nơi nhiệt độ giảm còn âm 2 độ C.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, đến rạng sáng ngày 25 tháng 11, nền nhiệt tại miền Bắc tiếp tục giảm.
Ở vùng núi cao như Ô Quý Hồ, Sapa, Y Tý, Bát Sát và Nậm Chảy, Mường Khương, nhiệt độ xuống 0 độ C.
Đặc biệt, các khu vực có độ cao từ 2.700 m trở lên so với mặt nước biển, nhiệt độ xuống âm 2 độ C.
Tại Fansipan, với độ cao hơn 3.000 mét so với mực nước biển, nhiệt độ xuống còn từ âm 5 đến âm 6 độ C.
Nhiều nơi đã xuất hiện băng tuyết. Tại Hà Nội, trong ngày 25 tháng 11, nhiệt độ cao nhất ở mức 15 đến 17 độ C, đến đêm giảm còn 12 độ C.
Sau đó trời sẽ ấm dần lên và đến giữa tuần tới sẽ ấm trở lại.
Không khí lạnh gây gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8 ở Vịnh Bắc Bộ.
Khu vực biển Trung Bộ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Do mưa lớn, đề phòng lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Bắc Phú Yên và Kon Tum có khả năng lên lại.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ngập úng vùng trũng thấp tại các tỉnh thuộc khu vực trên.